Trước tình trạng thiếu nghiêm trọng nhân viên y tế trong bối cảnh dịch ngày càng phức tạp.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai đã có văn bản gửi giám đốc các bệnh viện, phòng khám đa khoa tư nhân.
Trên địa bàn về việc huy động lực lượng tham gia phòng chống dịch Covid 19.
Cụ thể, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai đề nghị mỗi bệnh viện hỗ trợ từ 2 đến 5 bác sĩ, 5 đến 10 điều dưỡng kỹ thuật viên.
Còn với mỗi phòng khám đa khoa tư nhân hỗ trợ từ 1 đến 2 bác sĩ, 2 đến 4 điều dưỡng kỹ thuật viên tham gia phòng chống dịch.
Theo Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, đến ngày 4 tháng 8, trên địa bàn đã ghi nhận 5.791 ca dương tính trong đợt dịch thứ tư.
Hơn 50 nhân viên y tế đã mắc Covid 19.
Hiện nay tình hình dịch bệnh Covid-19 tại Đồng Nai đang diễn biến rất phức tạp.
Số ca dương tính liên tục tăng và xuất hiện nhiều ổ dịch trong doanh nghiệp đang thực hiện ba tại chỗ.
Ngành y tế đã tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai thành lập 9 bệnh viện dã chiến để thu dung điều trị bệnh nhân mắc Covid-19.
Cùng với đó, lực lượng y tế còn phải huy động số lượng lớn nhân sự tham gia tiêm chủng vaccine, truy vết lấy mẫu, dẫn đến thiếu hụt nhân viên y tế trầm trọng.
Do đó, việc huy động nhân viên y tế các bệnh viện, phòng khám đa khoa tư nhân để cùng hơn 8.000 người thuộc lực lượng y tế công tham gia phòng chống dịch Covid 19 là cần thiết.
Ngành y tế Đồng Nai cũng có văn bản gửi các công đoàn cơ sở trực thuộc về việc hỗ trợ tài chính cho nhân viên y tế bị nhiễm Covid-19 trong thời gian từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 31 tháng 12.
Theo đó, trợ cấp một lần 10 triệu đồng đối với nhân viên y tế dương tính với Covid-19 và 100 triệu đồng với nhân viên y tế chẳng may tử vong.